Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với ba bị can đều 17 tuổi về hành vi trộm cắp tài sản.
Các đối tượng đi quanh các khu dân cư bàn nhau cảnh giới và thực hiện việc trộm cắp xe máy rồi giao bán trên mạng xã hội.
Cho đến thời điểm bị bắt, cả ba đối tượng đã cùng nhau trộm cắp được ba xe máy trên địa bàn quận Cẩm Lệ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đều thừa nhận hành vi phạm tội.